Nam trước trận gặp Thái Lan. Trong phần tin quốc tế, tai nạn đường sắt ở Nhật Bản, hàng chục người bị thương.
Mỹ không muốn thảo luận về Huawei với Trung Quốc.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay ngày mùng 5 tháng 9, hơn 22 triệu học sinh cả nước đã chính thức bước vào năm học mới 2019-2020.
Với lễ khai giảng được tổ chức đồng loạt ở các trường học.
Trước đó, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đã gửi thư tới các thầy.
Cô giáo, các bậc phụ huynh, các em học sinh sinh viên cả nước những tình cảm thân thiết và lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Cũng trong sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự lễ khai giảng năm học mới.
Tại trường Trung học phổ thông Sơn Tây, thị xã Sơn Tây, Hà Nội.
Thủ tướng khẳng định vấn đề giáo dục và đào tạo luôn nhận được sự quan tâm, kỳ vọng của Đảng và Nhà nước.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chuyển lời thăm hỏi ân cần nhất.
Cùng lời chúc mừng năm học mới thành công tới các thầy cô giáo và học sinh của trường Trung học phổ thông Sơn Tây.
Và 24 triệu học sinh trên cả nước.
Thủ tướng nhấn mạnh, trong năm học vừa qua, ngành giáo dục và đào tạo đã thực hiện tốt đổi mới căn bản và toàn diện.
Theo nghị quyết của Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Những nỗ lực và kết quả này đã được nhân dân ghi nhận và khẳng định được niềm tin đối với xã hội.
Đánh hồi trống khai trường và chung vui với thầy và trò trường Trung học phổ thông Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị trong năm học này, nhà trường tiếp tục có các giải pháp nhằm khơi dậy niềm vui.
Niềm say mê học tập, giúp học sinh phát huy khả năng và sự sáng tạo.
Mong muốn các học sinh của trường chăm chỉ học tập và rèn luyện, kết hợp chặt chẽ giữa học với hành.
Trau dồi kiến thức có ích cho bản thân, gia đình và xã hội.
Tại lễ khai giảng, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng đã điểm lại những thành tích nổi bật trong năm học 2018-2019 của học viện.
Và đề ra 8 nhiệm vụ trọng tâm trong năm học mới.
Phát biểu ý kiến tại buổi lễ, đồng chí Phạm Minh Chính nhiệt liệt biểu dương những kết quả đạt được.
Trong năm học 2018-2019 của Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Và lưu ý 6 vấn đề quan trọng mà học viện cần tập trung thực hiện tốt trong năm học 2019-2020.
Sáng nay, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đã đến dự lễ khai giảng năm học mới tại trường tiểu học thị trấn Thắng, Hiệp Hòa.
Tại đây, đồng chí Phạm Bình Minh đánh trống khai trường và tặng hoa quà chúc nhà trường thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ trong năm học mới.
Đồng thời nhân dịp này, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Chính phủ Phạm Bình Minh.
Trao cờ thi đua cho trường tiểu học thị trấn Thắng.
Cũng tại đây, Hội khuyến học tỉnh tặng 20 suất học bổng trị giá 500.000 đồng một suất.
Cho học sinh có hoàn cảnh khó khăn của trường.
hội khuyến học tỉnh tặng hai mươi suất học bổng trị giá năm trăm linh đồng một suất học bổng trị giá năm trăm linh đồng một suất học bổng trị giá năm trăm linh đồng
hội khuyến học tỉnh tặng hai mươi suất học bổng trị giá năm trăm linh đồng một suất học bổng trị giá năm trăm linh đồng một suất học bổng trị giá
hội khuyến học tỉnh tặng hai mươi suất học bổng trị giá năm trăm linh đồng một suất học bổng trị giá năm trăm linh đồng một suất học bổng trị giá năm trăm linh đồng một suất học bổng trị giá
hội khuyến học tỉnh tặng hai mươi suất học bổng trị giá năm trăm linh đồng một suất học bổng trị giá năm trăm linh đồng một suất học bổng trị giá năm trăm linh đồng một suất học bổng trị giá năm trăm linh đồng một suất học bổng trị giá năm trăm linh đồng một suất học bổng trị giá năm trăm linh đồng một suất học bổng trị giá năm trăm linh đồng một suất học bổng trị giá năm trăm linh đồng một suất học bổng trị giá năm trăm linh đồng một suất học bổng trị giá năm trăm linh đồng một suất học bổng trị giá năm trăm linh đồng một suất học bổng trị giá năm trăm linh đồng một suất học bổng trị giá năm trăm linh đồng một
Tại các huyện Trung Du và vùng cao, nước thượng nguồn cùng với nước từ suối khe đổ về các sông rồi đổ mạnh ra cửa biển Nhật Lệ.
Chịu ảnh hưởng của cơn bão số 4 và đợt áp thấp nhiệt đới, những ngày qua trên địa bàn tỉnh Quảng Bình xảy ra mưa lớn kéo dài, gây nên tình trạng ngập lụt ở nhiều địa phương.
Tính đến sáng ngày 5 tháng 9, tình trạng mưa lớn vẫn tiếp tục kéo dài, khiến mực nước ở các sông Kiến Giang, sông Danh, sông Son, sông Nhật Lệ lên nhanh và đạt mức báo động 3.
Dòng nước đỏ ngầu từ các sông đang đổ dồn về cửa biển Nhật Lệ.
Đêm mùng 4, rạng sáng ngày mùng 5 thì lượng nước mưa tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình có thể nói là không cao.
Tuy nhiên tại các huyện miền núi như Minh Hóa, Ba Đồn thì lượng nước mưa rất là lớn, cùng với đó là nước từ thượng nguồn đổ về làm chia cắt nhiều khu vực.
Sông suối từ trên thượng nguồn đổ về đã dâng cao tại cửa biển Nhật Lệ.
Mưa lớn nhiều ngày khiến nhiều địa phương bị cô lập trong nước lũ dâng cao. Mưa.
Cho 227 ha lúa của người dân huyện Quảng Ninh chưa thu hoạch đã bị ngập hoàn toàn, hơn 100 ha lạc và 20 ha ngô bị mất trắng.
Đồng thời 5 hecta nuôi trồng thủy hải sản bị ngập, bị cuốn trôi theo dòng nước ra biển.
Hiện tượng này đã khá quen với người dân vùng cửa biển nên nhiều người đã mang ngư lưới cụ ra đây để đánh bắt cá.
Chai để từ ngoài nữa vào trong nữa. Thì cá thì thường là ở đâu mà nó xuống? Cá ở trên ruộng rồi, rồi cá hồ họ nuôi.
Trôi ra thì cả trâu cả rồi phí ở ngoài ruộng vỡ hôn trôi ra hết.
Chứ bão số 3 thì bình thường có.
Nhưng cái trận bão số 4 này thì anh thấy nó thế nào?
Thì cả năm nay là được cái bão này là to nhất đó đó.
Đến nay, công tác phòng chống thiên tai được các huyện của tỉnh Quảng Bình thực hiện hết sức khẩn trương.
Chính quyền địa phương đang nhanh chóng di rời người dân sống tại các điểm sung yếu đến khu vực an toàn.
Tuy nhiên, trên địa bàn tỉnh đã ghi nhận có 2 người chết và một người bị thương do mưa lũ.
Còn tại Hà Tĩnh, mực nước sông Ngàn Sâu tại huyện Hương Khê hiện đã dâng cao.
Cụ thể tại Chu Lễ lúc 7 giờ sáng nay, mực nước ở mức 14,45 m.
Tại Phương Mỹ, nước lũ tăng thêm 2 mét so với ngày hôm qua.
Nước lũ dâng cao khiến cho đời sống của nhân dân gặp nhiều khó khăn.
Theo thống kê của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Tĩnh.
Tính đến chiều ngày năm tháng 9, trên địa bàn huyện Hương Khê hiện đã có trên 2.000 hộ.
Của 18 xã bị ngập, trong đó có 177 hộ bị ngập trên 1 mét.
Tuy nhiên, bà con đang thực hiện tốt phương châm bốn tại chỗ, bảo đảm lương thực, nước uống.
Để chủ động ứng phó với tình hình mưa lũ, tỉnh Hà Tĩnh đã yêu cầu các địa phương, đơn vị.
Nhất là khối lực lượng vũ trang thường xuyên túc trực ứng cứu giúp đỡ bà con về mọi mặt.
Nhất là tiến hành sơ tán nhân dân trong tình huống cấp thiết.
Đồng thời tăng cường các lực lượng vệ sinh trường học, bảo đảm điều kiện cho các em học sinh đến trường sau lũ.
Mưa lớn kéo dài trong những ngày qua khiến hàng ngàn hecta lúa hẻ thu và rau màu trên địa bàn tỉnh Nghệ An bị ngập sâu trong nước.
Với lưu lượng mưa ngày càng mạnh thì nhiều khả năng là số diện tích lúa bị ngập đứng trước nguy cơ mất trắng.
Hiện các ban ngành chức năng đang khẩn trương tiêu thoát nước để giảm thiểu thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Nghệ An.
Mưa lớn kéo dài khiến hơn 2.700 hecta lúa hè thu tại các huyện Hưng Nguyên, Nghi Lộc và thành phố Vinh bị ngập nước.
Hai hectare diện tích ngô rau màu các loại bị ngập, có 215 hectare diện tích nuôi trồng thủy sản bị ảnh hưởng.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Nghệ An yêu cầu các địa phương ban ngành theo dõi chặt chẽ diễn biến áp thấp nhiệt đới.
Thông tin kịp thời đến chính quyền người dân để chủ động phòng tránh, nhất là các khu vực vùng trũng ven sông ven biển.
Nguy cơ cao sạt lở đất, lũ ống, lũ quét, đồng thời chỉ đạo nhân dân tập trung thu hoạch các diện tích lúa đã chín và hải sản đạt yêu cầu để tránh thiệt hại do mưa lũ gây nên.
Trong những ngày qua, mưa lớn kéo dài đã khiến khoảng 500 mét khối đất đá từ Ta Luy Dương đèo Sê San đổ xuống tại km số 10.
Đã khiến tuyến đường vào xã Ia Kareng, huyện Chư Pa, tỉnh Gia Lai bị cô lập hoàn toàn.
Trong gần 24 giờ, hơn 500 hộ dân sinh sống tại xã Ia Kereng đã bị cô lập khi đây là con đường độc đạo từ xã ra trung tâm huyện.
Đơn vị quản lý tuyến đường là công ty thủy điện Ialy đã đưa phương tiện cơ giới tiến hành gạt và vận chuyển số đất đá ra khỏi hiện trường.
Hiện sạt lở đã được khắc phục, bảo đảm đi lại của người dân.
Tuy nhiên, trước tình trạng mưa lớn vẫn đang xảy ra, chính quyền địa phương đã cắm biển cảnh báo đối với người phương tiện qua lại tuyến đường này khi vẫn tiếp tục xuất hiện một số điểm sạt lở khác.
Trước diễn biến phức tạp của mưa lũ do bão số 4 gây ra trên địa bàn Bắc miền Trung, Bộ Tư lệnh Quân khu 4 đã và đang khẩn trương triển khai lực lượng, phương tiện tham gia giúp đỡ bà con ứng cứu, phòng tránh lũ lụt, bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân.
Do ảnh hưởng của bão số 4, trên địa bàn các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình và Quảng Trị đã xảy ra mưa lớn, lượng mưa có thời điểm hơn 600 mm.
Mưa đã gây lũ, gây chia cắt 33 xã, gây thiệt hại.
Về tài sản của bà con nhân dân trên địa bàn huyện Hương Sơn, Đức Thọ, Hương Khê, Hà Tĩnh, Tuyên Hóa, Quảng Bình và Hướng Hóa, Quảng Trị.
Với quan điểm là dứt khoát là không để một hộ dân nào là thiếu cái bữa ăn, đồng thời cũng phải đảm bảo cái môi trường. Cái vấn đề thứ hai là với tinh thần chung thì hiện nay đang lũ, cho nên là cái tính mạng đặt lên hàng đầu, tỉnh đang hết sức quan tâm và phải tuyên truyền đến nơi, đến tận các hộ gia đình để chúng ta chủ động như này, bởi vì đây chỉ là mới đầu của mùa lũ thôi.
vấn đề thứ ba là vì tỉnh trần trung hiện nay đang lụng cho nên tỉnh mạng đang trung thành lợi đang giữ sức quan tâm và tiêu chuẩn để nơi trần cảnh của gia đình
Tổ chức tuyên truyền vận động bà con sơ tán, giúp đỡ nhân dân sơ tán, vận chuyển tài sản đến nơi an toàn và tổ chức cứu trợ bà con lương thực, thực phẩm, nước uống. Chúng tôi huy động lực lượng tại chỗ, lực lượng dân quân tự vệ, bộ đội địa phương cùng với quân của quân chủ lực của tỉnh.

Nhưng Huawei không phải là một đối tác mà chúng tôi muốn thảo luận và muốn nói đến ngay bây giờ.
Hiện vẫn chưa rõ những ý định thực sự của Tổng thống Trump trong tuyên bố trên.
Bởi trước đó, chính ông đã nói rằng sẵn sàng thảo luận về Huawei trong các cuộc đàm phán để đạt được thỏa thuận với Bắc Kinh.
Tổng thống Trump và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cũng đã từng đồng ý nếu Mỹ giảm bớt những hạn chế đối với Huawei thì Trung Quốc sẽ tăng mua nông sản của Mỹ.
chính phủ anh đã bại bỏ kế hoạch chấm dứt ngay lập tức
Anh đã bãi bỏ kế hoạch chấm dứt ngay lập tức quyền tự do đi lại đối với các công dân Liên minh châu Âu nếu kịch bản nước Anh rời khỏi EU không có thỏa thuận.
Theo đó, thì chính phủ Anh áp dụng cơ chế định cư 3 năm cho hầu hết các công dân EU tới Anh và đặc biệt là các doanh nghiệp vẫn có thể tuyển dụng nhân viên mà họ cần.
Chính sách mới sẽ cho phép công dân các nước khu vực kinh tế châu Âu nộp đơn xin định cư và làm việc tại Anh trong thời gian 3 năm.
Văn kiện của chính phủ Anh nêu rõ, sau Brexit, các công dân EU tới Anh từ ngày 31 tháng 10 đến hết năm 2020 có thể áp dụng tình trạng nhập cư tạm thời kéo dài 36 tháng.
Thủ tục đăng ký theo cơ chế mới sẽ miễn phí và đơn giản hơn.
Theo Bộ Nội vụ Anh, công dân EU vẫn có thể tới Anh du lịch ngắn ngày mà không phải làm thủ tục theo quy chế mới.
Tuy nhiên, đối với những trường hợp công dân EU đã sống tại Anh trong nhiều thập niên, họ lại bị từ chối quyền định cư lâu dài tại Anh sau Brexit.
Do gặp khó khăn khi chứng minh bằng thủ tục tình trạng định cư của mình.
Mặc dù kế hoạch trên cho phép các công dân EU có quyền hợp pháp ở lại Anh.
Nhưng cho đến nay, chỉ có khoảng 1 triệu người trong tổng số hơn 3 triệu công dân EU đang sống tại Anh đăng ký ở lại.